Chúng tôi vừa phát hiện ra được một xác con rắn đã vừa thay.
Nhưng tôi nghĩ là có lẽ là xác này khá là khô. Lâu, xác thay lâu rồi.
Có vẻ lâu lâu.
Và chúng có thể thay rất là lâu rồi.
Mùi thì không còn nữa.
Và sờ thì nó sẽ rất là khô.
Tôi sẽ đi tiếp.
Căn chỗ hổ ngựa đúng chui vào cái đống đống đống đá.
Đúng vào rồi ạ.
Được rồi, ăn đi.
Anh à? Đang đói vớ được mấy quả chuối. Ăn đi.
Chuối đâu đấy anh?
Chắc là của người ta trồng chín thì cứ ăn thôi.
Ai đây mà sợ. Đi cả ngày mệt đói gặp một quả chuối ấy.
Sướng quá anh ạ.
Đói đen nhỉ.
Đi suốt sáng chưa được con nào.
Chứng tỏ các anh bắt rắn này mệt phết nhỉ?
Mà càng ngày càng ít đoạn.
Con rắn giáo vừa chạy đây. Đây nó vừa đây rồi. Đâu rồi? Đây rồi. Là giáo, là giáo. Đây, đây rồi. Là giáo, là giáo, là giáo.
rắn rắn rắn
đây đây nó vừa
Cầm được không? Cứ sao thoải mái. Con này.
cắn không phải sao

chú soo thoải mái

con này cắn không chết người
Chú sờ thoải mái.
Không phải sợ.
Rồi. Đi chú ấy, chú đi đánh xem có con nào. Vô giàn giáo.
Tuy là chúng không độc nhưng thực sự là khi lần đầu cầm vào một con rắn như vậy thì tôi cảm giác rất là sợ.
Một thành quả đó là một buổi cả buổi sáng.
Vâng anh Hùng ơi, thì với một con rắn như này gọi là rắn không độc đúng không anh? Rắn.
Giáo, con này cắn không bị sao, em sờ thoải mái đi, không phải sợ. Vâng. Vâng. Vâng. Anh.
anh có thể nói cách phân biệt giữa rắn độc và rắn không độc được không ạ
Rắn ráo thì nó bụng vàng, đầu nhỏ mắt to. Vâng. Đấy.
Còn rắn hổ mang thì là nó ngắn, nó to, mốc mốc mà nó bành.
Con này chú sờ thoải mái, nó cắn không bị sao.
Để em thử thử lại một cảm giác nữa xem.
Không sợ, cứ cầm thoải mái đi.
Cắn nó không bị sao cả.
Vâng, thưa quý vị, đó là một con rắn không độc.
Và cách nhận biết đó là ở.
Bụng của chúng thì có màu vàng.
Đầu thì nhỏ.
Mắt to.
Đó, mắt rất là to.
Và độ hung dữ thì có lẽ không bằng rắn độc anh nhỉ?
Con này không giữ.
Trong các loại rắn là con này hầu như lành lành nhất.
Thì kỹ năng mà khi mà mình đi đường ấy.
Mình không may mà gặp một con rắn bất kỳ.
Thì cách nhận biết đó là mình sẽ làm gì anh?
Nói chung là rắn độc thì nó thường thường mình đi gần người nó là nó hay bành.
Bành cổ ấy mà nó phù phù phù biết ngay, phân biệt dân tộc.
Ra con hổ mang bành.
Còn như con đen trắng thì khúc đen khúc trắng.
Khu đen khu vàng thì nó cũng không banh.
Mình cứ dẫm vào nó thì nó tự vệ, nó phải cắn thôi. Đấy.
Thế con rắn, các con rắn không độc mà khi mình gặp nó thì phản ứng lại của nó như thế nào?
Nói chung là nó chỉ nhìn thấy người là nó chạy.
Bỏ chạy ạ?
Rắn độc thì nó gặp người mà phản ứng của nó là nó phải tự vệ, nó bành lên.
Không sợ bắt nó để nó còn cắn.
Cách phân biệt rắn độc và rắn không độc.
Rắn không độc, thấy người bò đi thật nhanh.
Ở rắn độc thu người lại, phình mang thủ thế.
Rắn không độc, đầu nhỏ mắt to, hình bầu dục.
Rắn độc đầu hình tam giác, cổ nhỏ, đuôi ngắn, hoa văn hiện rõ.
Rắn không độc, hai hàng răng nhỏ li ti khi bị cắn.
Rắn độc có hai răng nanh hình móc câu.
Ở tập 2, quý vị và các bạn đã được phổ biến kiến thức về cách nhận biết rắn độc và rắn không độc.
Cuộc hành trình săn bắt rắn đã bắt đầu hấp dẫn.
Với việc các thợ săn rắn đã bắt được chú rắn ráo không độc.
Và đó phải chăng đã bắt đầu gợi mở cho hàng loạt các diễn biến hấp dẫn kỳ thú.
Nhưng cũng không kém phần kịch tính nguy hiểm đang đón đợi phía trước.
Mời quý vị và các bạn theo dõi tiếp tập.